Từ lâu, xã Đông Tảo, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên đã là miền quê nổi tiếng với giống gà Đông Tảo hay còn gọi tên khác là gà Đông Cảo.
Từ thời xa xưa, chỉ vua chúa mới được thưởng thức loại gà đặc sản này, do vậy gà Đông Tảo còn có tên gọi là gà tiến vua.
Hiện nay gà Đông Tảo là một trong 30 giống gà bản địa quý hiếm, được rất nhiều người biết đến và mua về làm giống, đồ cúng lễ hay quà biếu trong các dịp lễ Tết.
Vóc dáng bệ vệ, màu lông đen mã lĩnh bóng mượt, cặp chân to sần sùi.
Đó là đôi gà Đông Tảo vừa giành giải ba tại hội thi gà Đông Tảo năm 2016 của gia đình anh Giang Lê Hân, xã Đông Tảo, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Đôi gà này là giống gà thuần chủng, có trọng lượng khoảng 5 kg mỗi con.
Mỗi cặp gà đặt giải trong cuộc thi gà toàn quốc như thế này có giá khoảng từ 30 đến 40 triệu đồng.
Này của mình thì nó được cái về cái vẻ tổng thể của nó rất là đẹp, vì cân nặng này cũng như là hình dáng, đầu mặt đến kể cả đến mã lông.
Và đặc biệt của nó là cặp chân rất là to, nên là nó sẽ đạt được những yếu tố mà đủ tiêu chuẩn để đi dự thi vừa rồi.
Để nuôi được một con gà Đông Tảo thuần chủng trưởng thành, đạt cân nặng tối đa phải mất từ 1 năm rưỡi đến 2 năm.
Đặc tính sinh trưởng và phát triển của gà Đông Tảo cũng khó tính hơn các loại gà khác.
Nên việc chăm sóc đòi hỏi phải rất tỉ mỉ.
Yêu cầu những người có kinh nghiệm mới chăm được giống gà này.
Kể cả mùa nóng hay mùa lạnh đều lúc lở ra đều cần phải giữ nhiệt cho nó, khi lấy trong lò ra thì đều phải giữ nhiệt.
Nhưng con gà này thì nó mùa đông thì con gà lở phải chăm cầu kỳ hơn.
Chúng ta phải áp dụng làm sao như vậy.
Thí dụ con gà nó cần nhiệt độ độ 30 độ chẳng hạn, thì khi chúng ta như vậy là lấy từ lò ra.
Thì chúng ta như vậy là lên để cái nhiệt độ trong khu úm gà từ 30 đến 32 độ.
Trung bình một con gà đông tảo trưởng thành có trọng lượng từ 2,5 đến 3 kg.
Được chào bán với giá từ 5 đến 7 triệu đồng một cặp.
Riêng những con gà có trọng lượng từ 5 kg trở lên có giá ít nhất là 10 triệu đồng một cặp.
Đặc biệt, những con gà có đôi chân khủng, hình dáng độc đáo thì được trả giá cao hơn gấp nhiều lần.
Do đó, nuôi gà Đông Tảo đã giúp người nông dân huyện Khoái Châu, Hưng Yên phát triển kinh tế.
Làm giàu từ giống gà đặc sản của địa phương.
Con gà Đông Tảo khi mà bán ra thì nó có giá trị gấp từ 2 đến 3 lần so với con gà của địa phương.
Và về chất lượng thịt thì cái độ pH của con gà là nó đảm bảo được cái yêu cầu về dinh dưỡng.
Đảm bảo được yêu cầu về tính chất lý hóa, ăn ngon, thơm, da giòn.
ăn con gà đông tảo khi mà bán ra thì nó có giá trị gấp từ hai đến ba lần so với con gà của địa phương